Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ nhóm đối tượng gồm Phạm Văn Sơn, Phạm Công Ninh và Bùi Văn Tiệp cùng quê tại Hải Phòng về tội danh giết người gây rối trật tự công cộng.
cơ quan cảnh sát điều tra công an quận tân bình tp hcm cho biết hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ nhóm đối tượng gồm phạm văn sơn phạm công ninh và bùi văn tiệp cùng quê tại hải phòng về tội danh giết người gây dối trật tự công cộng
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình đầu thú và khai nhận toàn bộ sự việc.